Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra tại trường tiểu học Hải Bối, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Vào ngày đi học đầu tuần, nhiều học sinh sau khi vào lớp học đã có biểu hiện dị ứng nổi mẩn trên da, mắt sưng.
Một phụ huynh tên Y cho hay trường phun thuốc diệt mũi vào ngày thứ bảy nhưng không thông báo cho phụ huynh biết.
Sáng thứ hai khi học sinh đến trường thì có những biểu hiện nêu trên.
Chị Y cho rằng thuốc diệt muỗi phun ở khắp lớp học, trong đó có bàn ghế, sau đó tay của các con tiếp xúc trực tiếp rồi quệt lên mặt, dẫn tới việc sưng, ngứa, dị ứng.
Chị Y cũng cho biết thêm, rất nhiều bé học cùng lớp con chị cũng bị chảy máu cam, con chị thì bị nổi mề đay khắp mặt.
Đến chiều tối ngày hôm qua, ngày 1 tháng 4, các bậc phụ huynh mới biết sự việc, khi đó nhà trường mới thông báo và xin lỗi phụ huynh.
Lãnh đạo trường tiểu học Hải Bối xác nhận có vụ việc nhiều học sinh của trường bị sưng mắt dị ứng.
Tuy nhiên, nguyên nhân có phải là do thuốc diệt muỗi hay không còn phải chờ kết luận của cơ quan chuyên môn.
Theo vị lãnh đạo này, việc phun thuốc diệt mũi để phòng chống sốt xuất huyết vẫn đang diễn ra hàng năm tại trường.
Thứ bảy tuần trước, nhà trường đã triển khai kế hoạch nêu trên.
Đến thứ hai tuần này, khi học sinh đi học trở lại thì sự việc đã xảy ra.
Không loại trừ các biểu hiện dị ứng có thể là do thời tiết, bộ phận chuyên môn đang tìm hiểu rõ nguyên nhân cụ thể.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên học sinh bị ngộ độc khi nhà trường phun thuốc diệt mũi.
Trước đó vào năm 2022, hàng chục học sinh tại trường tiểu học trung học cơ sở Newton 5, huyện Thanh Ngoai, Hà Nội.
Cũng đã bị cay mắt, chảy nước mắt và mẩn ngứa sau khi nhà trường phun thuốc diệt muỗi.
Theo phản ánh của phụ huynh, sau buổi học ngày hôm đó, số học sinh gặp triệu chứng dị ứng xảy ra ở nhiều lớp.
Cả tiểu học và trung học cơ sở.
Đa số học sinh đều bị đau rát, chảy nước mắt, số ít mẩn ngứa trên da.
Thông tin ban đầu, sau khi học sinh ăn bán chú, trường tiểu học trung học cơ sở Newton đã cho các em nghỉ học chiều.
Đưa về nhà bằng xe buýt.
Theo giải thích của nhà trường của phụ huynh, nhà trường có tổ chức phun thuốc diệt muỗi vào chiều thứ Bảy tuần trước.
Một số vị trí trong lớp học, hành lang còn vương lại thuốc, khiến cho một số học sinh có biểu hiện cay mắt.
Em đã có triệu chứng rõ rệt, đã được xuống phòng y tế và đưa ra sân hoạt động đảm bảo độ thoáng.
Một phụ huynh cho biết, chúng tôi không được báo trước về lịch phun mũi, diệt mũi tại nhà trường.
Chỉ đến khi nhận được thông báo này, tôi mới biết sự việc.
Cũng theo các bậc phụ huynh, nhà trường cho biết đã mời bác sĩ chuyên khoa từ Bệnh viện Quân y 103 khám.
Nhận định một số em bị dị ứng cay mắt không đáng lo ngại, chỉ cần điều trị bằng cách nhỏ nước muối sinh lý.
Một số phụ huynh khác cũng không yên tâm đưa con đi khám tại cơ sở y tế khác, nhận kết quả viêm kết mạc.
Theo các bác sĩ, mũi là nguyên nhân gây ra nhiều bệnh truyền nhiễm gây ảnh hưởng lớn tới sức khỏe con người.
Như sốt rét, sốt xuất huyết, viêm não Nhật Bản. Hiện nay đã có nhiều biện pháp để tiêu diệt loài vật này.
Trong đó, thuốc diệt mũi là sự lựa chọn được nhiều gia đình, trường học tin dùng nhất.
Mặc dù đa số các sản phẩm lưu hành trên thị trường đã được qua kiểm định về chất lượng cũng như là độ an toàn đối với con người.
Tuy nhiên, vẫn ghi nhận rất nhiều trường hợp bị dị ứng với thuốc diệt muỗi.
Dị ứng thuốc phun muỗi thường xảy ra ở những người có làn da quá mẫn cảm với các thành phần của thuốc diệt muỗi.
Do các thành phần trong thuốc phun mũi gây kích ứng làn da mẫn cảm của người lớn, đặc biệt rất dễ xảy ra dị ứng thuốc phun mũi ở trẻ nhỏ.
Do thuốc phun mũi đang được sử dụng có chất lượng không đạt tiêu chuẩn cũng là một nguyên nhân.
Hoặc trong quá trình phun xịt, người nhà đã đóng kín cửa, không che đậy vận dụng trong nhà kỹ lưỡng, dễ tiếp xúc, gây ra dị ứng thuốc phun muỗi ngay sau khi xịt.
Có khá nhiều nguyên nhân hình thành nên tình trạng dị ứng với thuốc diệt muỗi, trong đó đa phần liên quan đến cơ địa nhạy cảm của người sử dụng.
Khi tiếp xúc với dị nguyên, cơ thể sẽ giải phóng ra histamine và các chất hóa học trung gian như viêm nhiễm, từ đó gây ra những phản ứng dị ứng.
Bên cạnh đó, nếu các thuốc diệt muỗi không đảm bảo chất lượng hay sử dụng không đúng cách, xịt thuốc không che chắn đồ dùng, đóng kín cửa xịt quá nhiều cũng thường gây ra dị ứng.
Các dấu hiệu triệu chứng khi bị dị ứng thuốc phun mũi bao gồm.
Khi tiếp xúc trực tiếp với thuốc phun mũi, sau khoảng vài phút sẽ thấy những dấu hiệu bị dị ứng thuốc phun mũi như sau.
Ngứa, nóng rát tay chân, nơi ở vùng da tiếp xúc với thuốc, sau đó lan ra khắp cơ thể.
Bên cạnh đó sẽ có cảm giác nóng rát ở những vùng da mỏng sau mang tai, quanh mắt cũng là triệu chứng thường thấy khi bị dị ứng thuốc phun muỗi.
Sự nóng rát sẽ trở nên trầm trọng hơn vào những ngày có thời tiết nắng nóng.
Khi bị dị ứng thuốc phun mũi, cần phải tuân thủ đúng những hướng dẫn của Bộ Y tế để tránh tình trạng nghiêm trọng hơn cho da.
Ngứa rát là biểu hiện đầu tiên dễ dàng nhận thấy ở những người bị dị ứng thuốc phun mũi.
Tuy nhiên, tuyệt đối không được gãi hay trà sát vào vùng da bị dị ứng.
Tuyệt đối không dùng sữa rửa mặt, sữa tắm, xà phòng để trả lên vết bị dị ứng thuốc phun mũi.
Tuyệt đối không dùng đá ướp lạnh vào vùng da bị dị ứng hay dùng lát chanh đắp vào phần da đang kích ứng.
Khi bị dị ứng thuốc phun mũi, cần phải uống nhiều nước, nước ép trái cây, nước lọc.
Không nên dùng các loại thuốc chống dị ứng trên da trong những trường hợp này.
Khi trẻ nhỏ bị dị ứng thuốc phun mũi trên da, cần phải nghiêm chỉnh thực hiện theo hướng dẫn của các cán bộ y tế.
Không gãi, không trà sát ở vùng da bị dị ứng.
Tuyệt đối không nên bôi vào mắt.
Bổ sung kiến thức phòng tránh giao mùa cao điểm của dịch bệnh.
Tình trạng dị ứng thuốc phun mũi dễ dàng tiêu biến sau khoảng 24 giờ.
Nếu người bệnh thực hiện nghiêm túc theo hướng dẫn của Bộ Y tế trong phòng tránh dị ứng thuốc phun muỗi.
Tuy nhiên, nếu tình trạng dị ứng thuốc phun mũi vẫn kéo dài, thậm chí trở nên trầm trọng hơn.
Lúc này cần phải nhanh chóng đến ngay cơ sở y tế để được theo dõi khám và điều trị kịp thời.
Trong khi sử dụng thuốc diệt mũi, nếu không dùng đúng liều lượng, không đúng quy trình.
Sẽ không diệt được mũi, thậm chí còn làm cho người sử dụng bị dị ứng.
Vì vậy, để tránh gây ảnh hưởng không tốt đối với sức khỏe cũng như đảm bảo được hiệu quả của thuốc diệt muỗi.
Cần phải thực hiện những biện pháp như sau.
Ưu tiên các loại thuốc diệt muỗi chiết xuất từ thực vật.
Nếu dùng các loại có chứa thành phần đép thì nên lựa chọn nồng độ thấp.
Kiểm tra trước khi sử dụng, xịt thử một lượng nhỏ và quan sát trong vòng 24 giờ.
Nếu không gặp dị ứng thì mới có thể dùng tiếp.
Không xịt vào các vùng da đang bị tổn thương.
Trước khi xịt mũi, mở hết tất cả các cửa, cửa ra vào và cửa sổ để lưu thông không khí.
Che đậy vật dụng kỹ lưỡng, thực phẩm trong nhà, dọn dẹp gọt gàng đồ dùng.
Khi phun thuốc xịt mũi, cần phải rời ngay phòng hoặc khu vực xịt mũi ít nhất 30 phút để tránh tiếp xúc và hít phải thuốc.
Trẻ em, người già, phụ nữ có thai nên ở ngoài ít nhất 1 đến 2 giờ.
Sau khi phun thuốc diệt mũi, lau dọn các vật dụng có tiếp xúc với thuốc.
Nếu vô tình xịt hay bôi thuốc diệt mũi dính vào các vùng da nhạy cảm như mắt, mũi, tai, miệng, vùng kín.
Thì nên rửa thật sạch với nước ngay lập tức.
Cách xử lý khi gặp phải dị ứng thuốc diệt mũi bao gồm.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, khi gặp những triệu chứng của việc dị ứng thuốc diệt muỗi nên thực hiện những điều sau đây.
Rửa vùng da bị dị ứng thật sạch với nước ngay lập tức.
Khi sử dụng khăn để lau, cần giặt thật sạch trước và sau khi dùng.
Không được chà mạnh hay gãi vào các vùng da đang bị dị ứng.
Không dùng các loại lá để đắp lên chỗ mẩn ngứa.
Không được dùng các loại đá đắp lên chỗ mẩn ngứa.
Không dùng đá để trà hay chườm lên vùng da tổn thương.
Uống nhiều nước hay các loại nước ép hoa quả để giảm nhanh các triệu chứng dị ứng.
Không tự ý dùng các thuốc chống dị ứng trong trường hợp này.
Nếu các phản ứng dị ứng không thuyên giảm sau 24 giờ hay trở nên nặng hơn như kích ứng mắt, khó thở, co giật.
Thường gặp ở trẻ nhỏ nên đưa ngay trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để được bác sĩ xử lý kịp thời.
Một số lưu ý để phòng tránh dị ứng thuốc diệt mũi.
Để thuốc ngoài tầm với của trẻ em.
Đọc kỹ hướng dẫn trên mã sử dụng.
Không sử dụng quá nhiều.
Tuyệt đối không bôi thuốc diệt mũi vào vùng mắt, mũi, miệng và vùng kín.
Không bôi thuốc diệt muỗi khi đang gặp các vấn đề về da như phát ban, cháy nắng, vẩy nến hoặc mụn trứng cá.
Nếu da nhạy cảm, bôi thuốc diệt muỗi lên quần áo thay vì bôi lên da.
Các biện pháp phòng tránh muỗi nếu bị dị ứng với thuốc diệt muỗi bao gồm.
Mặc quần áo dài tay, mũi thường bị thu hút bởi nhiệt độ và quần áo tối màu.
Vì vậy nên mặc quần áo sáng màu và ở nơi thoáng mát.
Loại bỏ các vùng ứ động nước trong nhà, tìm và diệt hết lăng quang bọ gậy.
Đậy kín các dụng cụ dùng để chứa nước.
Dọn dẹp sạch sẽ nhà cửa, vứt bỏ phế liệu, phát quang bụi rậm quanh nhà.
Trồng các loại cây có tác dụng xua muỗi như húng quế, cúc vạn thọ, oải hương, bạc hà.
Nếu ở nhà có ao hồ, cần phải sử dụng các dụng cụ sụp khí.
Khi ngủ, cần phải mặc màn chống mũi kể cả ban ngày.
Dung vật mũi, cửa chống lưới mũi hoặc đèn bắt mũi.
Thay thế thuốc diệt mũi bằng các chất an toàn khác như tinh dầu xả, tinh dầu bạc hà.
Lưu ý chỉ thoa những chất này lên những vùng da còn nguyên vẹn.
Việc sử dụng thuốc diệt mũi chỉ là một cách để giảm nguy cơ bị mũi đốt.
Bộ Y tế khuyến khích sử dụng các biện pháp phòng mũi hiệu quả an toàn như.
Mặc quần áo dài tay sáng màu, giảm thiểu tối đa để trẻ em và người già tiếp xúc với thuốc diệt muỗi.
Vì đây là những nhóm đối tượng sẽ bị dị ứng với thuốc diệt mũi.
Ngoài ra, hãy loại bỏ những vùng đọng nước ở trong nhà vì đây là nơi mũi sinh sôi nảy nở.